Tại Hà Nội, nền tảng trực tuyến xây dựng chiến lược khoa học công nghệ đã được ra mắt.
Với mục đích tạo ra không gian tranh luận cho các nhà khoa học Việt Nam.
Chương trình nhấn mạnh bên cạnh sự đầu tư của lĩnh vực công trong những năm vừa qua.
Thì tiềm năng của lĩnh vực tư nhân cũng rất lớn.
Điều này được thể hiện rõ qua các ứng dụng sản phẩm công nghệ trong nước được tạo ra.
Chính vì thế, mục tiêu nâng cao năng lực khoa học công nghệ.
Và sự phối hợp giữa các nguồn lực xã hội không chỉ là hướng đi.
Mà còn là cơ hội để Việt Nam tránh được nguy cơ tụt hậu, thoát khỏi bẫy thu nhập trung bình.